Thống đốc Ngân hàng Nhà nước vừa có văn bản đề nghị các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài đẩy mạnh cho vay phát triển nhân lực có kỹ năng nghề.
Thống đốc đề nghị các tổ chức tín dụng tạo điều kiện để khách hàng tiếp cận vốn tín dụng theo quy định của pháp luật.
Tập trung tháo gỡ khó khăn trong quan hệ tín dụng, ưu tiên dành nguồn vốn đối với mục tiêu giáo dục nghề nghiệp và phát triển nhân lực có kỹ năng nghề.
Cùng với đó, đơn giản hóa thủ tục, xây dựng lãi suất hợp lý, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho cơ sở giáo dục dạy nghề và người học tiếp cận vốn.